Thưa quý vị, gần 30.000 đồng một lít xăng và câu chuyện về giá xăng dầu liên tục lập đỉnh trong thời gian gần đây.
Vẫn là chủ đề nóng trên các diễn đàn mạng.
Việc giá xăng dầu đã tác động đến việc chi tiêu sản xuất kinh doanh hiện nay của người dân và doanh nghiệp.
Chính vì vậy, những thông tin về các chính sách điều chỉnh nhằm hạ giá xăng dầu cũng luôn được cư dân mạng quan tâm.
Cụ thể mới đây, Chính phủ đã thông qua nghị quyết về giảm 50% thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu.
Và dự thảo nghị quyết này sẽ được Chính phủ trình lên Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào ngày hôm nay, 14 tháng 3.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng việc giảm 50% thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu vào thời điểm này.
Là hợp lý và cần thiết nhằm bảo đảm hoạt động sản xuất kinh doanh và đời sống của người dân.
Đồng thời tiến tới ổn định thị trường xăng dầu.
Theo đề xuất, nếu thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
giảm năm mươi thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu
Tương ứng mức giảm đối với xăng từ 4.000 xuống còn 2.000 đồng một lít.
Dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn giảm còn 1.000 đồng một lít.
Mỡ nhờn là 1.000 đồng một kg, dầu hỏa là 700 đồng một lít.
Điều này đã được cư dân mạng chia sẻ sự đồng thuận và ủng hộ.
Bởi đây cũng được coi là một trong những giải pháp then chốt giúp giảm phần nào áp lực tăng giá nhiên liệu.
Cũng như giảm hiệu ứng dây chuyền đến các mặt hàng khác.
Ủng hộ giảm thuế xăng dầu, kinh tế đang khó khăn khi thực sự giá xăng dầu cao như vậy.
Ảnh hưởng rất lớn tới cuộc sống nhân dân.
Nhiều nước như Hà Lan, Hàn Quốc, Thái Lan đang thực hiện biện pháp giảm thuế phí để kìm đà tăng sốc của giá xăng dầu.
Vì vậy việc chúng ta giảm một nửa thuế bảo vệ môi trường cũng là hợp lý, ủng hộ điều này.
Thiết nghĩ theo tôi, thuế môi trường đối với xăng dầu tối đa chỉ nên là 1.000 đồng.
Nhưng thôi, thời điểm này có giảm còn hơn không giảm.
Ngày 11 tháng 3, giá xăng dầu trong nước đã tiếp tục lập đỉnh với xăng RON 95 đã lên sát 30.000 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 là 28.980 đồng, còn dầu diesel 25.260 đồng.
Đây là các mức giá cao nhất từ trước đến nay, với mức tăng mạnh nhất trong lịch sử.
Hiện giá xăng ở Việt Nam được cấu thành từ giá CIF nhập khẩu xăng dầu thành phẩm.
Và các loại thuế phí, lợi nhuận định mức cho doanh nghiệp.
Mỗi lít xăng, thuế phí các loại.
Chiếm khoảng 40%, trong đó mức thu thuế bảo vệ môi trường cố định.
Mức giảm 50% thuế bảo vệ môi trường nếu được thông qua sẽ có hiệu lực thi hành.
Kể từ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng việc áp dụng cần được triển khai kịp thời.
Không nên đợi tới thời điểm tháng 4.
Sao không giảm trong lần điều chỉnh tới?
Bởi giá xăng dầu đang tăng rất mạnh, nếu chậm trễ, nhiều doanh nghiệp sẽ không cầm cự nổi.
Từ giờ đến tháng 4, liệu giá xăng có tiếp tục tăng giá hay không?
Lúc này cần kìm hãm giá xăng dầu.
Cần rút gọn quy trình trình tự để việc áp dụng giảm thuế được nhanh hơn.
Giảm càng sớm ngày nào thì người dân càng được hưởng lợi từ giá xăng dầu.
Rõ ràng với việc giảm 50% thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Sẽ góp phần đảm bảo hài hòa lợi ích người dân, doanh nghiệp.
Giúp giảm chi phí sản xuất, tiết kiệm chi phí tiêu dùng cho người dân.
Chia sẻ trên cộng đồng mạng.
Nhiều ý kiến cũng đã có những đề xuất cần tính toán.
Giảm thêm các loại thuế phí khác trong xăng dầu.
Bước đầu giảm 50% thuế bảo vệ môi trường.
Tiếp theo đây, cần nghiên cứu giảm các loại thuế khác đối với xăng dầu.
Nếu giá xăng dầu trong nước cao hơn giá nhiều nước trên thế giới.
Ngoài giảm thuế bảo vệ môi trường, cần tính đến giảm thuế nhập khẩu.
Cần tính đến cả các chính sách thuế khác nữa.
Dựa trên nguyên tắc vừa có lợi cho doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Vừa có lợi cho người tiêu dùng.
Và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Giá xăng dầu đang ở mức cao kỷ lục.
Chính sách giảm 50% thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Là điều cần thiết và đúng thời điểm.
Bạn nghĩ sao về nội dung này?
hãy chia sẻ trên fanpage của truyền hình công an nhân dân